Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản.
Theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản.
Tại thủ đô Tokyo vào ngày hôm nay 4 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã có các cuộc gặp với Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản Terada Minoru.
Ngài Hanashi Yasuhiro, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản.
Ngài Toyoda Toshihiro, Thứ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Ngài Terada Minoru, Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản.
Chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm Nhật Bản của Bộ trưởng Tô Lâm.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Nhật Bản Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn ngài Terada Minoru đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh, trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Bộ Công an và các cơ quan hữu quan Nhật Bản.
Đã duy trì quan hệ, thực hiện một số hoạt động hợp tác thiết thực có hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản.
Ngày càng hợp tác chặt chẽ, phối hợp nâng cao năng lực ứng phó xử lý thảm họa thiên tai trong thời gian tới.
Tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về quản lý nhà nước trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tác chiến phòng cháy chữa cháy nhà cao tầng, trên sông, trên biển.
Tại các khu vực địa hình phức tạp, khó tiếp cận, ứng phó với thảm họa thiên tai, biến đổi khí hậu.
Nghiên cứu tổ chức các hoạt động diễn tập chung giữa lực lượng hai bên trong ứng phó, xử lý các thảm họa, thiên tai.
Diễn ra trên quy mô rộng, địa hình phức tạp, chia sẻ kinh nghiệm trong việc quản lý dữ liệu dân cư, chuyển đổi số, cải cách hành chính.
Tại buổi làm việc với ngài Hanashi Yasuhiro, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản, ngài Hanashi Yasuhiro nhấn mạnh.
Nhật Bản luôn coi trọng quan hệ hợp tác với Việt Nam, bày tỏ mong muốn quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng được củng cố.
Tăng cường và phát triển, làm sâu sắc quan hệ Nhật Bản Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn ngài Hanashi Yasuhiro đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh thời gian qua, trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Nhật Bản bước đầu đã đạt được một số kết quả, từng bước mở rộng hợp tác.
Minh chứng cụ thể là việc ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù có hiệu lực từ ngày 19 tháng 8 năm 2020.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản quan tâm chỉ đạo.
Hai bên tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm về đấu tranh chống tội phạm.
Bảo vệ quyền con người, quản lý người nước ngoài, quản lý xuất nhập cảnh, quản lý trại giam.
Hỗ trợ bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam tại Nhật Bản.
Số công dân Việt Nam vi phạm pháp luật đang bị giam giữ tại các trại giam tại Nhật Bản.
Đề nghị hai bộ phối hợp chặt chẽ trong việc phòng ngừa, đấu tranh.
Ngăn chặn người Việt Nam vi phạm pháp luật tại Nhật Bản và người Nhật Bản vi phạm pháp luật Việt Nam.
Bộ Công an sẽ phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ Nhật Bản tổ chức thành công Hội nghị Bộ trưởng Tư pháp Nhật Bản ASEAN năm 2023.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản thống nhất với các đề nghị của Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định sẽ chỉ đạo các đơn vị chức năng đẩy mạnh việc hợp tác như chia sẻ kinh nghiệm, trao đổi đoàn các cấp và diễn tập chung.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có buổi làm việc với ngài Toyoda Toshihiro.
Thứ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Cùng dự buổi làm việc có tư lệnh cơ quan cảnh sát biển Nhật Bản Ishii Shohei.
Bộ Đất đai, Hạ tầng, Giao thông và Du lịch Nhật Bản là cơ quan chủ quản lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản JCG.
Đây là lực lượng có nhiều chức năng, nhiệm vụ như tuần tra lãnh hải, bảo vệ vùng đặc quyền kinh tế.
Đấu tranh phòng chống tội phạm trên biển, bảo vệ tài nguyên biển, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Điều hành giao thông, ứng phó với thảm họa thiên tai, nghiên cứu hải dương học, sinh thái học, chống ô nhiễm môi trường biển.
Bộ Công an Việt Nam có lực lượng cảnh sát đường thủy có chức năng nhiệm vụ tương đồng với lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Như phòng ngừa, đấu tranh chống các loại tội phạm ở khu vực nội thủy và ven biển.
Tuần tra kiểm soát bảo đảm an toàn giao thông, tham gia cứu nạn cứu hộ, ứng phó với các thảm họa thiên tai.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai bên tăng cường trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm về thực thi pháp luật trên biển, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Điều hành giao thông, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, ứng phó, xử lý với thảm họa thiên tai trong khu vực nội thủy, ven biển.
Phía Nhật Bản thống nhất với các đề nghị của Bộ Công an.
Khẳng định sẽ phối hợp triển khai chặt chẽ với Việt Nam trong lĩnh vực hai bên cùng quan tâm.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã có buổi làm việc với Liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật.
Cùng dự buổi làm việc có nguyên Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Chính phủ và nhân dân Việt Nam đánh giá cao.
Bày tỏ cảm ơn sâu sắc Chính phủ và nhân dân Nhật Bản đã hỗ trợ cho Việt Nam.
Trong quá trình xây dựng phát triển đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị phía Nhật Bản quan tâm đổi mới chính sách chế độ đối với tu nghiệp sinh Việt Nam.
Theo hướng cho người lao động Việt Nam yên tâm làm việc tại Nhật Bản.
Và tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực giao thông, nông nghiệp.
Tiếp tục mở rộng các hình thức giao lưu, hợp tác giữa các nghị sĩ Nhật Bản.
Với các đại biểu Quốc hội Việt Nam, nhất là nghị sĩ trẻ.
Giao lưu nhân dân giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có buổi làm việc với Tư lệnh Cơ quan Phòng cháy chữa cháy.
Và Quản lý thảm họa Nhật Bản Kazuhiro Maeda để trao đổi những vấn đề hợp tác trong thời gian tới.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì hội nghị giao ban công tác quý I năm hai nghìn hai mươi.
Các học viện trường Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, sau khi nghe đại diện lãnh đạo Cục Đào tạo báo cáo tóm tắt kết quả công tác quý 1.
Và các ý kiến phát biểu của đại biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương các đơn vị.
Các trường đã đạt được những kết quả nổi bật trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng chỉ rõ việc triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm.
Về công tác giáo dục đào tạo, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng vẫn còn chậm tiến độ.
Và chưa đạt yêu cầu đề ra.
để hoàn thành tốt các nhiệm vụ trọng tâm trong quý ii và nhiệm vụ trọng tâm của năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân bám sát các nghị quyết.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về tiếp tục đổi mới căn bản.
Toàn diện công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Trọng tâm là quán triệt các nội dung và nhiệm vụ của công tác giáo dục đào tạo.
Được đề cập trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Cùng với đó tăng cường công tác quản lý, giáo dục học viên, siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Chấp hành điều lệnh Công an Nhân dân, tập trung nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đổi mới việc ứng dụng khoa học công nghệ trong giáo dục đào tạo, tổ chức chiêu sinh.
Bồi dưỡng theo kế hoạch, chỉ tiêu được giao, nghiên cứu, tham mưu, đề xuất giải quyết.
Góp phần nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo trong thời gian tới.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo.
Nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đến năm 2030.
Đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận về vị trí, vai trò, nhiệm vụ của các trường Công an Nhân dân.
Và các đơn vị liên quan trong đào tạo nguồn nhân lực, xác định nhu cầu đào tạo nguồn nhân lực.
Đồng thời chỉ ra những thành tựu, hạn chế và nguyên nhân trong công tác giáo dục đào tạo.
Của lực lượng Công an Nhân dân thời gian qua, đưa ra những nhận định, xác định một số mục tiêu.
Nhiệm vụ trong thời gian tới trong công tác giáo dục đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Nhằm đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cảm ơn các ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học.
Nhấn mạnh hội thảo đã thống nhất cao về phương hướng, mục tiêu cụ thể.
Nhiệm vụ giải pháp nhằm nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nêu rõ, thời gian tới công tác giáo dục đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ của lực lượng công an nhân dân cần phải tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả.
Phù hợp với chủ trương tinh giản biên chế, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ.
Tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu và công an cơ sở.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp bà Nicole Demore, quốc vụ khanh về tị nạn và di dân của Vương quốc Bỉ.
Cùng đoàn đại biểu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chào mừng đoàn đại biểu của Vương quốc Bỉ đến Việt Nam.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 22 tháng 3 năm 1973.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Vương quốc Bỉ phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật.
Vương quốc Bỉ có những bước phát triển tích cực trong việc trao đổi đoàn.
Phối hợp trao đổi thông tin, điều tra, xác minh các vụ án, vụ việc.
Có tính chất xuyên quốc gia qua kênh hợp tác song phương và phối hợp hiệu quả trong khuôn khổ hợp tác Interpol.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, mặc dù hai bên tích cực phối hợp trong đấu tranh phòng chống.
Di cư bất hợp pháp, nhưng tình hình liên quan đến lĩnh vực này vẫn diễn biến phức tạp.
Trước tình hình trên, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị hai bên tiếp tục hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Nghiên cứu xây dựng hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Hiệp định về dẫn độ giữa Việt Nam và Bỉ, tăng cường trao đổi đoàn cấp cao, cấp chuyên viên.
Để tiếp tục thúc đẩy hợp tác, chia sẻ trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp và một số nhiệm vụ khác liên quan đến chức năng của hai bên.
Đẩy mạnh trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, xác minh thông tin phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt phối hợp điều tra bóc gỡ các đường dây mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Hỗ trợ đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực về ngoại ngữ, kỹ năng phát hiện hộ chiếu.
Giấy tờ giả và kinh nghiệm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, mua bán người cho cán bộ của Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp đoàn. Bà.
trân trọng cảm ơn thứ trưởng lương tam quang đã dành thời gian tiếp đoàn
Đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh Nghệ An.
Về xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xây dựng xã phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình.
Về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự buổi làm việc có đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Nghệ An nhấn mạnh.
Việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình.
Về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là chiến lược đảm bảo an ninh trật tự.
Từ sớm, từ xa, từ cơ sở của Bộ Công an.
Chính vì vậy, lãnh đạo tỉnh Nghệ An sẽ tiếp tục chỉ đạo, tạo điều kiện hết sức.
Để công an tỉnh triển khai có hiệu quả trên địa bàn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những kết quả đạt được trong các mặt công tác.
Của Công an tỉnh Nghệ An thời gian qua.
Đó cũng chính là tiền đề vững chắc để xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị và xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp.
Cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng nhấn mạnh, việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Và văn minh đô thị là nội dung quan trọng xuyên suốt trong quá trình thực hiện chủ trương.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, là nền tảng tiền đề cho việc xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân tiến lên chính quy hiện đại và là thước đo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Đối với công an các đơn vị địa phương.
Đồng chí cũng tin tưởng với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Nghệ An sẽ hoàn thành mục tiêu đã đề ra.
Trước đó, đoàn công tác đã có buổi làm việc tại Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Về xây dựng huyện Nam Đàn điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và khu di tích Kim Liên về mô hình tự quản, tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải.
Tự tố giác tội phạm trong bảo đảm an ninh trật tự.
Tiếp tục chương trình khảo sát nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Và dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Hôm nay, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 15.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình khẳng định việc xây dựng và ban hành.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và luật căn cước công dân sửa đổi là rất cần thiết.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở tạo hành lang pháp lý minh bạch.
Trong việc xác định, phân định cụ thể nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đảm bảo phù hợp với trình độ, năng lực và tránh trùng lặp với nhiệm vụ quyền hạn.
Của công an cấp xã và chính quyền cơ sở, qua đó góp phần tăng cường hiệu lực hiệu quả.
Hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Cánh tay kéo dài, nòng cốt của nòng cốt sẽ giúp lực lượng công an trong công tác tuyên truyền vận động.
Giáo dục, thuyết phục, cảm hóa, đúng không ạ? Những cái vụ việc.
Hoặc là nằm ngay ở trong dân thì sẽ biết ngay trong dân có cái gì để tham mưu cho lực lượng công an chính quy.
Và tham mưu cho lực lượng, cho Đảng, chính quyền để xử lý triệt để ngay từ ban đầu, đúng không ạ? Không để phát sinh.
Báo cáo có 5 đồng chí trong lực lượng công an chắc cũng không thể nắm được hết.
Nhưng mà tôi tin rằng có thêm 5, 7 đồng chí nữa cánh tay nối dài.
Tôi tin tưởng chắc chắn nó sẽ nắm được thêm rất nhiều.
Vậy sẽ giải quyết được những vấn đề nhỏ nhưng mà triệt để, không để to rồi mới xử lý.
Về cơ bản, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình nhất trí với các nội dung.
Hai dự thảo luật, đồng thời đề xuất đóng góp thêm một số ý kiến.
Như vấn đề trang phục, trụ sở hay mức trợ cấp cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Chúng tôi hoàn toàn đồng tình là kiện toàn cái này lại để đảm bảo cái văn bản quy phạm pháp luật.
Hiện nay nó nằm rải rác ở rất nhiều văn bản và nó không có cái cơ sở vững chắc.
Như đồng chí Phó Giám đốc Công an tỉnh đã nêu.
Tuy nhiên là vẫn còn băn khoăn ở trang phục.
Trang phục thì dự thảo luật cũng nêu là sẽ giao cho chính phủ quy định.
Ngoài cái này, rồi là cái bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế chưa tính.
Nếu mà trung ương mà thấy rằng nếu mà có cái mức chung và được hỗ trợ từ ngân sách trung ương.
Thì như vậy nó sẽ đều hơn.
Đấy là cái đó thì nhưng mà một số văn bản luật nghị định cứ bảo là tùy theo ngân sách địa phương.
Để trình Hội đồng nhân dân có cái mức hỗ trợ hoặc là phụ cấp để cho thích hợp.
Như vậy là chúng tôi là căn cứ vào những chúng tôi có thôi.
Nếu mà các anh có cái ý tưởng mà để Quốc hội quyết cái việc này một mức chung.

Dùng ngân sách trung ương thì là cái tốt cho các địa phương.
Và lúc đấy tránh cái trường hợp so sánh tỉnh nọ tỉnh kia.
Đối với dự án luật căn cước công dân sửa đổi, tỉnh Hòa Bình kiến nghị dự thảo luật.
Cần có quy định tạo điều kiện thuận lợi hơn đối với nhóm đối tượng người không có quốc tịch.
Nhưng đã sinh sống ổn định lâu dài tại Việt Nam.
Luật cũng cần quy định cụ thể về trình tự, thủ tục cấp thẻ căn cước công dân.
Đối với công dân dưới 14 tuổi, đặc biệt là đối với trường hợp công dân là trẻ em chưa đăng ký khai sinh.
Cũng trong ngày hôm nay, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đã có buổi làm việc tại phường Phương Lâm, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Tại đây, đoàn đã trao đổi và tiếp nhận nhiều ý kiến đóng góp của chính quyền và nhân dân.
Tại cơ sở đối với hai dự án luật. Thưa quý vị và các bạn, chạy đua với thời gian, băng qua biển lửa, cứu người bị nạn, ngâm mình dưới đáy sông sâu buốt lạnh.

Thêm một lần nữa khẳng định sự vất vả cũng như đầy mưu trí, dũng cảm.
Của những người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hà Giang. Sau khi nhận được.
Thông tin của trưởng công an huyện Mèo Vạc ấy, thì chúng tôi đã kiểm tra lại toàn bộ thông tin chính xác.
Người rơi, địa điểm mà nạn nhân, khu vực bị rơi và kích thước của hang, miệng hang như nào.
Chúng tôi đã tập hợp anh em xác định thông tin thật chính xác.
Và bố trí lựa chọn cán bộ chiến sĩ để tham gia.
Đối với cái vụ cứu nạn cứu hộ này thì do tại huyện vùng cao xa.
Với lại đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi đã mất 4 tiếng.
Thời gian đi đường để tiếp cận hiện trường.
Và chúng tôi phải xuống hang để trinh sát độ sâu của hang.
Và hang khi xuống thì rất nhiều là đá sắc nhọn và trơn trượt.
Vị trí là gọi là gần như là chiếu nghỉ nhưng mà nó thoai thoải nữa.
Thì nếu mà mưa hoặc là thời tiết xấu.
Thì có thể là nạn nhân

chỉ trình khẳng

Cố định nạn nhân.
Thế thị trường khác.
từ từ từ từ
Em kéo một tí nữa. Rồi, từ từ này.
Thời điểm này.
Thì tôi cũng không thể giấu được niềm vui và niềm hạnh phúc của mình.
Niềm hãnh diện.
Khi đã mặc lên trên mình.
Một chiếc quân phục màu áo.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phan Công Sáng.
Đặng Quang Nam, Đặng Thế Khánh.
Đều trú tỉnh Hà Tĩnh về tội cho vay.
Lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày 23 tháng 3, hàng chục chiến sĩ công an đã đồng loạt tấn công, bắt khám xét khẩn cấp ba đối tượng trên, thu giữ nhiều tăng vật và hung khí nguy hiểm.
Bước đầu xác định từ đầu năm 2018, ba đối tượng mua tài khoản chuyên dùng để quản lý dịch vụ tài chính trên trang web micach.vn.
Thực hiện các hoạt động cho vay lãi nặng, mức lãi suất giao động từ 3.000 trên 1 triệu một ngày đến 5.000 trên 1 triệu một ngày.
Sáng đứng sau cung cấp vốn mở cửa hàng cầm đồ và giao cho Nam trực tiếp cho vay, thu lãi trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh, Đức Thọ, Can Lộc.
Còn Khánh cho vay trên địa bàn Cẩm Xuyên, Thạch Hà. Đến nay các đối tượng đã thực hiện gần 1.000 lượt cho vay, tổng số tiền cho vay là 19,1 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 600 triệu đồng.
Sau hơn 5 năm xảy ra hỏa hoạn, chung cư Carina Plaza tại địa chỉ 1648 Võ Văn Kiệt, quận 8, tp Hcm.
Vào đêm ngày 23 tháng 8 năm 2018. Vào ngày mai 5 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ mở phiên xét xử sơ thẩm các bị cáo có liên quan.
Trong đó bị cáo Nguyễn Văn Tùng, 42 tuổi, cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Và Nguyễn Quốc Tuấn, 34 tuổi, cựu trưởng ban quản lý trung cư Carina, bị xét xử về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
theo nội dung vụ án khoảng một giờ mười năm phút ngày hai mươi ba tháng ba năm hai nghìn mười tám
Lửa xuất hiện tại khu vực tầng hầm Block A, chung cư Carina từ chân xe máy của một người dân.
Và ít phút sau, khói và lửa phát ra từ phía trước đầu xe, rồi lửa bùng lên cao ngang ống thông gió và ở tầng hầm.
Đến 1 giờ 23 phút, hệ thống chiếu sáng tầng hầm bị tắt, ngọn lửa bùng lên thiêu rụi hàng trăm xe máy, ô tô cùng các phương tiện khác.
Luồng khí nóng độc luồn theo buồng thang thoát hiểm dẫn lên các tầng nổi phía trên chung cư.
Khiến 13 người tử vong, 60 người bị thương, gây thiệt hại khoảng 4.000 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn Văn Tùng, Nguyễn Quốc Tuấn biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy tại chung cư Carina đã bị hư hỏng.
Không hoạt động nhưng đã không kịp thời thay thế hoặc kiến nghị thay thế, sửa chữa, khắc phục, dẫn đến khi phát sinh cháy.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy không có tác dụng, gây hậu quả thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Để chuẩn bị cho phiên tòa, hội đồng xét xử đã triệu tập 642 người bị hại, 70 người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan.
10 luật sư bào chữa cho hai bị cáo và bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các đơn vị liên quan.
Vụ án kéo dài hơn 5 năm mới được đưa ra xét xử là vì một số trường hợp chưa thỏa thuận được mức bồi thường về thiệt hại.
Bị hại đi nước ngoài, ảnh hưởng đến việc giám định tỷ lệ thương tật.
Đến nay, đa số thiệt hại đã được chủ đầu tư và người bị hại thỏa thuận bồi thường.
Một số yêu cầu bồi thường chưa thỏa thuận được sẽ được giải quyết trong quá trình xét xử.
Phiên tòa dự kiến sẽ xét xử từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 4.